Đại hội đại biểu Đảng bộ quận 2 thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 6, nhiệm kỳ năm 2020-2025 đã được khai mạc.
Tham dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Với mục tiêu tổng quát giai đoạn 2020-2025, Đảng bộ quận 2 xác định mục tiêu là nâng cao năng lực lãnh đạo.
Xây dựng đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, xứng đáng với niềm tin của nhân dân.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước, đáp ứng yêu cầu lãnh đạo, quản lý quận 2 trong giai đoạn mới.
Theo định hướng là trung tâm tài chính của khu vực, y tế kỹ thuật cao, thể dục thể thao đa năng.
Góp phần hình thành khu đô thị sáng tạo phía đông thành phố.
đảng bộ quận hai cũng đã xác định hai mươi ba tiêu chí để thực hiện trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và hai chương trình trọng điểm là chương trình giảm ngập nước, chương trình giảm ủng tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận.
Và biểu dương những kết quả đạt được của quận 2 trong nhiệm kỳ qua, đồng thời đề nghị sắp tới.
Quận 2 thành lập Hội đồng Phát triển Dịch vụ để định hình được sản phẩm dịch vụ thương mại chính của quận.
Bổ sung chỉ tiêu về năng suất lao động và mục tiêu, phương hướng, nhiệm vụ phát triển quận 2 trong nhiệm kỳ 2021.
Đặc biệt về công việc sắp tới, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân đề nghị quận 2 và các đơn vị khác.
Vận hành tốt khu đô thị sáng tạo để trở thành hạt nhân sáng tạo của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, quận 2 tiếp tục cập nhật quy hoạch đô thị, không để quy hoạch đô thị bị vỡ do đầu tư tự phát.